Hợp tác đấy, đối với các đối tác chúng ta luôn luôn triển khai theo cái đường lối đối ngoại đấy, của Đảng nước đưa ra. Vì vậy là cái nguyên tắc trong quan hệ đối ngoại hợp tác quốc tế chúng ta làm sao phải mang lại lợi ích thiết thực, mang lại hiệu quả.
Và qua hợp tác đó thì là tăng cường mối quan hệ hữu nghị, xây dựng lòng tin.
Cái hợp tác với lại Hoa Kỳ trong thời gian vừa qua, thứ nhất là đấy là cái khắc phục quả chiến tranh, khắc phục cái ảnh hưởng của chất độc da cam.
Bên cạnh đó thì cũng hai bên có những cái trao đổi đoàn, có những cái hoạt động hợp tác mang tính nhân đạo.
Ví dụ như là tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ nhân đạo, cứu trợ thảm họa.
Thế rồi là trao đổi về đào tạo.
Tôi cho rằng là cái hợp tác trong thời gian vừa qua nó cũng đóng góp thiết thực cho cái mối quan hệ đối tác.
Mà bây giờ là hai bên là đối tác toàn diện.
Đóng góp rất là thiết thực và nó đóng góp vào cho cái hòa bình, ổn định và phát triển của hai quốc gia cũng như là của khu vực.
Và cuối cùng, nếu như để nói một cách cô đọng nhất về quan hệ quốc phòng giữa Việt Nam và Hoa Kỳ thì ông sẽ nói gì?
Quan hệ quốc phòng thì không thể nằm ngoài quan hệ về hai quốc gia.
thế rồi là hợp tác trong dân vượt qua
Thì quan điểm của chúng ta rất là rõ ràng.
Tức là đường lối đối ngoại chúng ta là độc lập, tự chủ.
Và trong quan hệ với các đối tác thì luôn luôn, đặc biệt với Hoa Kỳ, thì chúng ta phải luôn luôn tuân thủ những nguyên tắc đó là tôn trọng độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của nhau, tôn trọng cái hệ thống, tôn trọng cái hệ thống chính trị đấy, của nhau đấy, để mà hợp tác.
Trong quan hệ của ta với Hoa Kỳ là không làm ảnh hưởng.
Đến cái lợi ích của nước khác.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Một lần nữa cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Tiếp theo chương trình, khó khăn của giáo viên cắm bản nơi địa đầu Tổ quốc.
Thưa quý vị, với tình cảm ấm áp và nhân hậu, tuy đã bước sang tuổi 78, nhưng nhà giáo Nguyễn Thị Côi ở phường Hoàng Văn Thụ.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội vẫn đều đặn hàng ngày đến lớp tình thương, dạy học cho những số phận kém may mắn.
Một lớp học đặc biệt ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội là nơi ươm mầm con chữ cho những đứa trẻ nghèo, tật nguyền hoặc thiểu năng trí tuệ.
Suốt 25 năm gắn bó với lớp học, với trên 500 học trò qua các thế hệ, mặc dù năm nay đã gần 80 tuổi.
Nhưng nhà giáo Nguyễn Thị Côi vẫn miệt mài đến lớp, gắn bó với các em nhỏ tật nguyền.
Những số phận kém may mắn trong xã.
Hội mang trí thức và tình cảm ấm áp, nhân hậu của mình cho các em, giúp các em có thêm động lực và niềm tin vào cuộc sống.
Tôi dạy cái lớp này được 25 năm để giúp đỡ những em có hoàn cảnh khó khăn và không có điều kiện đến trường học thì các em đi học.
Trong lớp này phần lớn là các em là hoàn cảnh rất khó khăn, gia đình nghèo và các em là bị bệnh tật bẩm sinh.
Do đó là các em không có điều kiện và không có khả năng để mà học được các trường phổ thông.
Tôi cũng mong các cơ quan, tức là nhà nước đấy và xã hội nên quan tâm đến các em.
Với các em với cái hoàn cảnh khó khăn như thế này, không người nương tựa và đồng thời các gia đình nghèo.
Thì nên có cái hỗ trợ các em và tạo điều kiện cho em quyền được học tập.
Lớp học đặc biệt ở nhà văn hóa, khu dân cư số 2, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Không tiếng trống, không có sự náo nhiệt, 24 em học sinh với 5 cấp bậc khác nhau.
Từ lớp 1 đến lớp 5.
Những em có hoàn cảnh khó khăn, bị khuyết tật, bị thiểu năng trí tuệ.
Hay có những em mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Nhưng chính bằng tình yêu thương, coi các em như chính những đứa con của mình.
Đã giúp cô Côi vượt qua tất cả, dạy dỗ các em nên người.

Em kỹ năng sống ra ngoài gặp người già phải giúp và gặp ai mang thai phải giúp ạ.
hãy giúp hai mươi đứa em
Nhìn những lớp em học sinh ra đời và trưởng thành, trở thành người có ích và nuôi sống được bản thân.
Đó coi như là niềm động lực lớn lao cho cô tiếp tục tận tâm trên sự nghiệp chồng người của mình.
Hy vọng với nghĩa cử cao đẹp này sẽ có nhiều những lớp học tình thương khác được mở ra.
Giúp đỡ được nhiều hơn nữa những mảnh đời kém may mắn.
Hơn một năm nay, các trẻ em khuyết tật tại miền quê ven biển.
Huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã được các chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Cùng với Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Bình Minh, huyện Thăng Bình dạy biết đọc, biết viết.
Và trang bị các kỹ năng giúp cho các em hòa nhập tốt hơn với cuộc sống.
Lớp học tình thương cho các em khuyết tật trên địa bàn xã Bình Minh, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Được tổ chức từ tháng 11 năm 2018 đến nay.
Giáo viên đứng lớp là những thầy giáo không chuyên mang trên vai quân hàm xanh.
Thượng úy Lê Văn Chính, đội phó đội vận động quần chúng, người trực tiếp đứng lớp cho biết.
Phòng học là một phòng kho của đơn vị được trưng dụng lại và thời gian lên lớp từ 14 giờ đến 16 giờ.
Các ngày thứ ba, thứ năm và thứ sáu hàng tuần.
Thì tất cả các em ở đây, lớp học này là các em học sinh là trường hợp đặc biệt. Thứ nhất là khuyết tật về trí tuệ, thứ hai là khuyết tật về chân tay, nên là một vấn đề cực kỳ là khó khăn trong vấn đề dạy học. Hiện lớp có 8 học sinh theo học, mỗi em là mỗi hoàn cảnh.
Việc dạy học cho người bình thường đã khó, việc dạy cho các em khuyết tật lại càng khó đối với những thầy giáo không chuyên.
Tuy nhiên, để duy trì lớp học, ngoài thời gian công tác chuyên môn, họ thay nhau tranh thủ đứng lớp cầm tay.
Nắn từng nét chữ, con số cho học trò, rồi hướng dẫn các em vui chơi, ca hát, nhảy múa.
Và trang bị những kiến thức cơ bản trong cuộc sống hàng ngày.
Thì qua cái lớp học mà tình thương của bên phụ nữ và cái đồn biên phòng tổ chức thì tôi thấy cháu ở nhà nó có một cái là trong những ngày đi học.
Thì nó có tâm lý nó thoải mái hơn và thì hình như cuộc sống tiếp xúc với bạn bè ở bên ngoài nó cũng có một cái được vui vẻ hơn.
Để đảm bảo điều kiện trang thiết bị học tập cho các học sinh.
Ngoài việc vận động các tổ chức, cá nhân hỗ trợ vật chất lẫn tinh thần cho các em.
Đồn biên phòng Bình Minh đã kêu gọi cán bộ, chiến sĩ trong toàn đơn vị xây dựng hũ gạo tình thương.
Tiết kiệm mỗi tháng 300.000 đồng để hỗ trợ các em trong việc học tập.
Đây là việc làm rất có ý nghĩa, thể hiện tình cảm, trách nhiệm của người lính biên phòng.
Đối với các em học sinh khuyết tật ở vùng biển Quảng Nam.
Thưa quý vị, những năm qua, được sự quan tâm, giúp đỡ của các cấp ủy, chính quyền.
Cuộc sống của bà con vùng cao Hà Giang đã thay đổi đáng kể.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở nên sinh hoạt và đi lại của bà con vô cùng khó khăn.
Vì vậy, việc gieo con chữ ở các bản vùng cao nơi đây vẫn còn nhiều hạn chế.
Pờ Trừ Lủng thuộc xã Ngam La, huyện Yên Minh là một trong những thôn khó khăn nhất của tỉnh Hà Giang.
Hiện toàn bản có 63 học sinh trong lứa tuổi mẫu giáo cho tới lớp 2.
Học ở hai điểm trường đặt ở hai tổ dân cư của bản.
Tổ 1 có một lớp tiểu học gồm 10 học sinh lớp 1 và lớp 2.
Tổ 2 có điểm trường liên cấp gồm một lớp tiểu học với 11 học sinh lớp 1 và 2.
Số còn lại là hai lớp mầm non có tổng số 42 học sinh.
Cô giáo ở điểm trường.
Có cả mầm non tiểu học ở trong điểm này.
Cô là liên tục là thực hiện theo cái sự chỉ đạo của nhà trường cũng như là cấp trên.
Thực hiện đến điểm trường để dạy các con em đồng bào dân tộc.
Ở trong điểm trường là từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần mới về nhà.
Cô đấy cũng không ngại khó, ngại khổ, vượt qua mọi thách thức để thực hiện đúng cái trọng trách là trồng người.
Khó khăn lớn nhất của thôn là đường giao thông và nước sinh hoạt.
Người dân và giáo viên ở đây chỉ có cách di chuyển duy nhất là đi bộ.
Ngoài ra thì nước sạch cũng là vấn đề vô cùng nan giải.
Nguồn nước sinh hoạt chính tại đây hoàn toàn là nước mưa.
Được sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh là niềm mơ ước thường trực nhiều năm nay của người dân Pờ Chừ Lủng.
Giáo viên ở đây, ngoài truyền đạt kiến thức cho các học sinh.
Thì những lúc rảnh rỗi, các thầy cô đã chủ động tới nhà bí thư tri bộ.
Đến với các hộ dân để thăm hỏi, trò chuyện, tìm hiểu về ngôn ngữ.
Cuộc sống và phong tục tập quán của bà con dân bản.
Đó cũng là cách để bà con thêm tin tưởng gửi con em mình tới lớp, tới trường.
Ba đứa con của tôi mong muốn về biết về cái chữ, học về cái chữ cái.
Biết về cái chữ cái sau này đi lại thì nói về cái vấn đề xã hội.
Nói mang được cái tiếng thì đi lại đi vào xã hội thì cũng biết ăn hỏi.
Biết làm việc gì cũng dễ.
Bằng tâm huyết với nghề và lòng yêu thương con trẻ, những thầy giáo cô giáo cắm bản đã góp phần không.
Nhỏ trong việc nâng cao chất lượng giáo dục vùng cao, duy trì củng cố chất lượng phổ cập giáo dục theo.
Hướng bền vững. Hy vọng rằng với sự chung tay giúp đỡ của toàn xã hội sẽ tiếp thêm niềm tin.
Nghị lực và chắp cánh ước mơ xây dựng tương lai của các em học sinh nơi địa đầu Tổ quốc.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có chỉ đạo liên quan đến việc công tác quản lý và cải tạo.
Chỉnh trang tuyến phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1. Theo đó, đài phun nước ở phố.
Đi bộ Nguyễn Huệ sẽ được mở hàng đêm với sự kết hợp giữa nước, nhạc và ánh sáng nghệ thuật hoàn.
Toàn miễn phí để người dân và du khách theo dõi. Cụ thể, đài phun nước có nhạc và chiếu sáng mỹ thuật.
Sẽ hoạt động hàng đêm từ 17 giờ 30 đến 23 giờ các ngày trong tuần. Riêng thứ Bảy và Chủ nhật sẽ bắt đầu từ 16 giờ. Tùy theo tình hình thực tế, ban quản lý sẽ tắt nhạc sớm hơn để không ảnh hưởng đến du khách lưu trú tại các khách sạn xung quanh khu vực này. Khi có chương trình biểu diễn nghệ thuật tại phố đi bộ thì nhạc nước sẽ ngừng hoạt động. Phố đi bộ Nguyễn Huệ sẽ tiếp tục được chỉnh trang trong thời gian tới theo hình thức xã hội hóa, gồm chiếu sáng toàn tuyến, lắp thêm nhiều ghế đá.